Không giống như những kỳ nghỉ hè, đợt nghỉ kéo dài vì dịch Covid-19 đã khiến công việc và cuộc sống của các thầy cô giáo trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Và chưa bao giờ các thầy cô lại mong chờ ngày trở lại trường đến như thế.
Dù bước đầu để thực hiện quy định giãn cách, nhiều trường tại Hà Nội có thể sẽ ưu tiên học sinh lớp 9 và lớp 12 được đi học trở lại trước. Trường xưa với bao kỷ niệm, bóng dáng cô thầy vẫn vương không rời. Một thời tuổi 34 năm đứng lớp, chỉ còn vài tháng nữa cô.

Mà nghe tin là sắp sửa đến đầu tháng 5 thì được đi học, thì là một cô giáo thì rất là nhớ các con và mong muốn là sẽ gặp được các con một cách trực tiếp chứ không phải qua màn hình nữa.
Bồi hồi, háo hức là cảm xúc của rất nhiều thầy cô sau bao tháng ngày không được đứng trên bục giảng, không được tương tác trực tiếp với học sinh của mình.
Xen lẫn đó là nỗi lo lắng về việc học sinh có tiếp thu được kiến thức đã học online hay không, phải bắt đầu vào bài giảng như thế nào để các em theo kịp.
Đặc biệt là với các thầy cô dạy khối lớp 12.
Làm sao để trau dồi kiến thức kịp cho các em chuẩn bị bước vào kỳ thi quan trọng.
Việc đầu tiên thì mình cũng phải xem lại giáo án.
Sau một thời gian nghỉ với cái sự điều chỉnh chương trình của Bộ thì giáo án cũng đã thay đổi.
Và kết hợp mà mình cũng nghiên cứu xem chương trình trong cái thời gian học, tổ chức học online thì sẽ mang tính chất là kế thừa theo để chuẩn bị một cái giáo án phù hợp.
Vừa để các con ngay sau khi trở lại thì với giáo án thì mình sẽ củng cố lại.
Và đồng thời đánh giá cái phần kiến thức các con đã học trong thời gian các con nghỉ.
Sắp được trở lại trường, em Nguyễn Thảo Ly đã lôi lại chiếc cặp mà hơn 3 tháng nay chưa dùng đến để giặt và kiểm tra đồ dùng học tập.
Em mong là môn đầu tiên sẽ là môn văn ạ.
Bởi vì là em rất thích học môn Văn và em sẽ cố gắng xung phong thật nhiều để có thể nhiều điểm cộng hơn.
Đối với ở mỗi lớp thì đều chuẩn bị là cái nước rửa tay khử khuẩn khô và được treo ở mỗi lớp.
Rồi có cái hướng dẫn rất là cụ thể đối với con trong việc là đảm bảo khử khuẩn rồi đeo khẩu trang như thế nào.
Ở các khu vực xung quanh của nhà trường, ở các khu vực chung và các khu vực xung quanh của nhà trường thì đảm bảo vệ sinh rất là sạch sẽ.
Vòi nước được lắp thêm cùng với nước rửa tay.
Những dãy bàn đã được khử trùng, làm sạch.
Kỳ nghỉ học dài nhất trong lịch sử đã sắp kết thúc.
Thầy cô đã sẵn sàng đón học sinh trở lại.
Trong tâm thế sống chung an toàn với dịch.